Tại trụ sở báo Nhân dân, đồng chí Phan Huy Hiền, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân đã có buổi tiếp đoàn đại biểu Liên đoàn Báo chí Thái Lan do ông Prame Lekpet, tân Chủ tịch Liên đoàn Báo chí Thái Lan, Chủ tịch Hội Nhà báo Thái Lan làm trưởng đoàn nhân dịp sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng chí Phó Tổng biên tập báo Nhân dân Phan Huy Hiền bày tỏ vui mừng được đón tiếp đoàn đại biểu Liên đoàn Báo chí Thái Lan trong chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam lần này.
Đồng chí khẳng định đây là một chuyến thăm ý nghĩa và thiết thực nhằm tăng cường sự hợp tác giữa hai hội nhà báo.
Tại buổi tiếp đón, đồng chí Phan Huy Hiền đã thông tin khái quát về tình hình báo chí trong nước nói chung và tình hình phát triển của báo Nhân dân nói riêng.
Đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của mối quan hệ giữa nhân dân cũng như giới báo chí, truyền thông hai nước, đánh giá cao những thành quả tốt đẹp hai đơn vị đã đạt được trong những năm qua.
Và mong muốn mối thân tình tốt đẹp ấy sẽ tiếp tục phát triển hơn nữa.
Cảm ơn sự chào đón nồng nhiệt của báo Nhân dân.
Ông Prame Lekpet cho biết rất vui mừng được đến thăm Việt Nam và bày tỏ sự ngưỡng mộ đối với báo Nhân dân là cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Việt Nam đã có bề dày lịch sử phát triển.
Ông cũng khẳng định luôn sẵn sàng giúp đỡ và tạo điều kiện thuận lợi nhất khi phía Hội Báo chí Việt Nam cần.
Ông Prame Lekpet cũng mong muốn truyền thống hợp tác giữa báo chí hai nước sẽ tiếp tục mở rộng bằng việc tăng cường giao lưu học hỏi.
Trao đổi thông tin giữa các hội viên của hai hội nhà báo.